Thưa quý vị, còn tại Nam Định thì tỉnh này đã thực hiện giãn cách xã hội tại 3 xã có liên quan đến hai trường hợp mới phát hiện mắc COVID-19 ở các huyện là Giao Thủy và Ý Yên, đồng thời khẩn trương triển khai các biện pháp cấp bách để ngăn ngừa nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Cùng với việc phong tỏa thôn Trung Cường, Ủy ban nhân dân huyện Ý Yên đã quyết định áp dụng biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 đối với một phần khu vực dân cư thuộc thôn Trung Cường, xã Yên Cường.
Bao gồm 86 hộ dân và một phần của khu dân cư xã Yên Thắng, tiếp giáp với xã Yên Cường, gồm 80 hộ dân.
Tại các khu vực khác trên địa bàn xã Yên Cường và xã Yên Thắng áp dụng biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15.
Ubnd huyện Giao Thủy cũng đã phong tỏa xóm 2 là xã Giao Hải với 98 hộ dân, thành lập 5 chốt kiểm dịch tại đây, thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15 đối với toàn bộ xã Giao Hải.